Ngày 13 tháng 5 tại Hà Nội, tạp chí Nhà đầu tư đã tổ chức kỷ niệm 2 năm ra mắt phiên bản điện tử.
Nhà đầu tư.vn của tạp chí. Cùng với hoạt động này, tạp chí Nhà đầu tư đã mang tới độc giả cuốn sách.
Nâng cánh thương hiệu Việt, viết tiếp câu chuyện vượt lên người khổng lồ.
2 năm qua, chuyên trang nhadautu.vn với sự ủng hộ hợp tác của các cơ quan chức năng.
Các chuyên gia kinh tế và cộng đồng nhà đầu tư, các doanh nghiệp đã trở thành một ấn phẩm về kinh tế đầu tư.
Có uy tín, được đông đảo độc giả quan tâm và tin cậy, đặc biệt tiếp theo thành công của đặc san kinh tế tư nhân.
Những gương mặt doanh nhân tiêu biểu, tạp chí Nhà đầu tư tiếp tục xuất bản cuốn Nâng cánh thương hiệu Việt.
Cuốn sách được xuất bản một năm sau sự ra đời của Nghị quyết 10 Hội nghị Trung ương năm khóa 12 của Đảng.
Về phát triển kinh tế tư nhân trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cuốn sách là minh chứng sống động về ý chí, bản lĩnh, khát vọng và khả năng trỗi dậy vươn cao của cộng đồng doanh nhân Việt.
Không chỉ trong nước và thị trường quốc tế.